Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật.
Đối với hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, tại quyết định số 1347 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đối với ông Nguyễn Văn Đọc do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số.
Ngày năm tháng 10 năm 2023 của Ban Bí thư.
Tại quyết định số 1348 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đối với ông Nguyễn Đức Long do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 1000.
Qdnstvk ngày năm tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Của Ban Bí thư.
Trước đó thì Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ.
Trong Đảng đối với ông Nguyễn Văn Đọc và ông Nguyễn Đức Long.
Chuyển sang một thông tin khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng.
Sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án Phạm Minh Cường.
Sinh năm 1986, thường gọi là Cường Quắt.
Là đối tượng hình sự có 3 tiền án.
Trú tại xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định pháp luật.
Nghi phạm cướp ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn Agribank Cửa Lò.
Đã bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ khi đang trốn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 14 tháng 11.
Một đối tượng bất ngờ đi vào ngân hàng Agribank Cửa Lò.
Rồi bất ngờ rút dao khống chế.
Nữ nhân viên ngân hàng yêu cầu bỏ tiền vào túi ni lông.
Tại thời điểm trên, ngân hàng có nhiều người dân đến giao dịch.
Phát hiện sự việc, mọi người hô hoán.
Đối tượng này hoảng sợ nhảy qua quầy thu ngân rồi tẩu thoát.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm đang phối hợp với phòng y tế quận Phú Nhuận.
Ubnd phường 9 và công an phường 9 quận Phú Nhuận.
Kiểm tra đột xuất căn nhà số 671 trên 15 Nguyễn Kiệm.
Phường 9 quận Phú Nhuận, tp hcm.
Tại đây thì đoàn kiểm tra đã bắt quả tang cơ sở khám chữa bệnh.
Và bán thực phẩm không phép của giáo sư bác sĩ Hà Duy Thọ.
Tại thời điểm kiểm tra, căn nhà này đang được sử dụng.
Làm nơi khám chữa bệnh không phép của ông Hà Duy Thọ.
Và bà Đặng Thị Tuyết Thu và ông Thọ.
Vào thời điểm này, ông Thọ đang khám tư vấn thuốc.
Cho một nam bệnh nhân.
Sau khi thăm khám, người này được vợ ông Thọ bán thuốc.
Gồm 6 sản phẩm thực phẩm, thực phẩm bổ sung.
Và các chai dung dịch không rõ nguồn gốc.
Có in thông tin Dr. Thọ với giá gần 4 triệu đồng.
Được biết, trang Facebook cá nhân bác sĩ Hà Duy Thọ.
Nhưng các bạn để sau 6 giờ về thì cái tính Quảng cáo là bác sĩ dinh dưỡng và chuyên bán sản phẩm thực dưỡng.
Tuy nhiên thì ông Thọ không trình được bằng cấp.
Và chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Ở thời điểm kiểm tra.
Thành lập công ty rồi làm ăn thua lỗ.
Hai vợ chồng Nông Văn Âu và Nguyễn Thị Vinh.
Hộ khẩu tại Đắk Lắc.
Đã lấy danh nghĩa công ty để huy động.
Rồi chiếm đoạt vốn của nhiều người dân.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Cả hai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Từ năm 2019 đến năm 2022.
Âu và Vinh lấy danh nghĩa chủ tịch.
Và Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Lâm Đại Phúc.
Để vẽ ra các dự án không có thật.
Thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư của nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền trên 155 tỷ đồng.
Rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Cả hai bị bắt giữ tại một khách sạn.
Địa bàn thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Hai học sinh đã mang theo hung khí hẹn đánh nhau.
Hậu quả một em bị chém trọng thương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vào cuộc điều tra.
Trương Nhật Huy mười sáu tuổi và Lê Huy Toại mười năm tuổi.
Cùng đồng bọn hẹn nhau tại một cánh đồng.
Tại đây có hai đối tượng đi xe máy.
Cầm theo dao lao vào đánh và chém Huy.
Huy được người dân đưa đi cấp cứu trong.
Tình trạng bị ba nhát chém vào gáy, lưng và cùi trỏ.
Cơ quan công an xác định.
Bùi Văn Mạnh là đối tượng cầm dao chém nạn nhân.
Vụ việc vẫn đang được điều tra.
Nghi phạm cướp ngân hàng Agribank Cửa Lò.
Đã bị công an Nghệ An bắt giữ.
Khi đang bỏ trốn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng gây án là Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 1995, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ.
Một xe máy, một con dao, một điện thoại di động.
Và một áo khoác.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận.
vào chiều ngày mười bốn tháng mười một
Đã xông vào ngân hàng Agribank thị xã Cửa Lò.
Dùng dao khống chế uy hiếp nhân viên.
Với mục đích cướp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Khi bị mọi người phát hiện.
Đối tượng hoảng sợ bỏ chạy.
Liên quan vụ 4 du khách Hàn Quốc tử vong.
vào sáng ngày mười năm tháng mười một
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam.
Ngô Thanh Nghĩa là phó giám đốc khu du lịch.
Lăng Cù Lần, Võ Tân Bình và Võ Lê Thái.
Là nhân viên khu du lịch làng Cù Lần.
Về hành vi vô ý làm chết người.
chiều ngày hai mươi bốn tháng mười
Võ Lê Thái sử dụng xe loại UAZ.
Chở theo bốn du khách người Hàn Quốc.
Đi tham quan dọc theo khu vực suối cạn.
Thì bất ngờ gặp mưa lớn.
Và bị lũ đổ về cuốn trôi.
Lái xe và một du khách được cứu.
Ba nạn nhân còn lại mất tích.
Và chiều cùng ngày, lực lượng cứu hộ tìm thấy thi thể.
Ba du khách mất tích.
Du khách được đưa đi cấp cứu.
Cũng được xác định là đã tử vong.
Thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với ông Lưu Bình Nhưỡng.
Sinh năm 1963, trú tại quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội để điều tra.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định, lệnh nêu trên đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Đây là kết quả điều tra.
Mở rộng vụ án Phạm Minh Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Thường gọi là Cường Quắt.
Là đối tượng hình sự có 3 tiền án.
Trú tại xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Thái Bình thu giữ.
Nhiều đồ vật tài liệu có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật phục vụ công tác.
Điều tra mở rộng vụ án. Hiện cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định.
Nghi phạm cướp ngân hàng, ngân hàng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Agribank Cửa Lò.
Đã bị công an Nghệ An bắt giữ.
Khi đang bỏ trốn ở tỉnh Hà Tĩnh.
trước đó vào khoảng mười bốn h ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười một
Một đối tượng bất ngờ đi vào ngân hàng.
Agribank Cửa Lò rồi bất ngờ.
Rút dao khống chế nữ nhân viên ngân hàng.
Yêu cầu bỏ tiền vào túi ni lông.
Tại thời điểm trên ngân hàng có nhiều người dân.
Đến giao dịch. Phát hiện sự việc, mọi người hô hoán.
Đối tượng này hoảng sợ nhảy qua.
Quầy thu ngân rồi tẩu thoát.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Sáu là giám đốc.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Khánh Việt.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Hoa là kế toán.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Khánh Việt.
Cùng chú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Phạm tội làm giả tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng đầu tháng 10 năm 2023.
Khi biết thông tin trung tâm dịch vụ.
Đấu giá tài sản thuộc Sở Tư pháp.
Tỉnh Tuyên Quang đang chuẩn bị tổ chức.
Đấu giá quyền khai thác ba mỏ khoáng sản.
Sáu đã chỉ đạo Hoa.
Làm giả giấy phép khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn in, cắt ghép và chứng thực.
Để tạo năng lực giả đưa vào hồ sơ.
Tham gia đấu giá tại tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Sáu và Nguyễn Thị Hoa.
Đã thừa nhận về hành vi làm giả tài liệu của mình.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
sáng ngày mười năm tháng mười một
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng là Ngô Thanh Nghĩa.
Phó giám đốc khu du lịch làng Cù Lần.
Võ Tân Bình và Võ Lê Thái.
Nhân viên khu du lịch làng Cù Lần.
Về hành vi vô ý làm chết người.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 10.
Võ Lê Thái sử dụng loại xe UAZ.
Chở theo bốn.
Du khách người Hàn Quốc đi tham quan.
Dọc khu vực suối cạn thì bất ngờ gặp.
Mưa lớn dâng cao và bị lũ từ thượng nguồn.
Đổ về cuốn trôi. Lái xe may mắn.
Bám được vào cành cây ven suối thoát vào bờ.
Đồng thời chi hô mọi người xung quanh.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Được cứu được một du khách nam.
Đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Ba người còn lại mất tích. Đến 16 h 30 phút.
Cùng ngày, nhiều tổ tìm kiếm.
Trong phạm vi khoảng 2 km đã thấy được.
Thi thể của ba du khách mất tích.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu cũng đã.
Xác định tử vong.
Vâng thưa quý vị, mưa lớn kèm theo dông lốc.
Xảy ra ở các tỉnh thành phố khu vực.
Miền Trung trong 2 ngày qua đã làm ba người.
Mất tích tại Quảng Trị, hàng nghìn ngôi nhà.
Bị ngập, giao thông bị thiệt hại nặng nề.
Các tỉnh miền Trung hôm nay trời tạnh mưa.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa đã tạnh.
Người dân tranh thủ dọn dẹp bùn đất, ổn định.
Cuộc sống, chính quyền địa phương cùng các.
Lực lượng và người dân tiếp tục tìm kiếm.
Ba người mất tích trong mưa lũ, nạn nhân.
Là hai vợ chồng ở huyện Hướng Hóa đi rừng.
Gặp nước suối dâng cao và một người đánh cá.
Trên hồ ở huyện Vĩnh Linh. Tại huyện.
Miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Mưa lớn liên tục trong 2 ngày qua.
Gây sạt lở nhiều tuyến đường, nguy hiểm.
Cho người dân, nhất là khu vực các xã.
Giáp với huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng công an đã tổ chức tuần lưu.
Đồng thời đặt biển cảnh báo để.
Hướng dẫn người dân không di chuyển.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng.
Chức năng di rời hai hộ gia đình.
Với 12 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Hiện hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Và công an các xã thuộc huyện Tây Giang.
Đã túc trực ứng phó mưa lũ sạt lở.
Giúp dân. Trong đợt mưa lớn này.
Tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại nặng nhất.
Về giao thông tại các huyện miền núi.
Sơn Hà, Sơn Tây, Ba Tơ.
Các địa phương có những điểm sạt lở bị ách tắc.
Ở các đường thôn xóm, lực lượng chức năng.
Đã khẩn trương khắc phục cho người dân đi lại.
Đối với những nhà dân bị sập.
Thì chính quyền địa phương đã đến giúp dân tháo rỡ.
Tạm thời bố trí cho người dân đến.
Ở nơi an toàn.
Mưa rất lớn tại Thừa Thiên Huế.
Từ tối ngày 14 và sáng ngày.
Tháng 11 đã gây nên tình trạng ngập lụt.
Trên diện rộng. Hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Thuộc lực lượng vũ trang đã được huy động.
Để hỗ trợ di rời khẩn cấp người dân ra.
Khỏi vùng ngập sâu. Nhiều trường hợp là.
Phụ nữ mang thai ở trong vùng nguy hiểm.
Đã được lực lượng công an phường An Cựu.
Của thành phố Huế, công an xã Thủy Phú.
Thị xã Hương Thủy dùng ghe thuyền.
Đến nhà sơ tán đến nơi an toàn.
Trên tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 49.
Đi qua các huyện miền núi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường.
Xuống địa bàn hỗ trợ người dân.
Và phương tiện di chuyển an toàn.
Trong chiều nay, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tập trung chủ yếu.
Tại trung tâm thành phố Huế, huyện Phú Lộc.
Thị xã Hương Trà, Hương Thủy.
Mưa lớn đã làm tê liệt hoàn toàn.
Hệ thống giao thông đường bộ nằm trong trung tâm.
Thành phố Huế và gây chia cắt nhiều tuyến đường.
Giao thông nông thôn, người dân gặp rất nhiều.
Khó khăn trong vấn đề di chuyển và sinh hoạt.
Hàng ngày. Tại trung tâm thành phố Huế.
Nước ngập sâu lên đến 1,5 mét.
Giao thông nội thành.
Hoàn toàn bị tê liệt. Phương tiện.
Duy nhất di chuyển là thuyền thúng và ghe.
Trong sáng nay, lực lượng công an.
Ban chỉ huy quân sự thành phố Huế.
Huy động tất cả cán bộ chiến sĩ vào.
Sâu trong kiệt hẻm, hỗ trợ di chuyển.
Người già, trẻ em ở khu vực.
Ngập sâu đến tránh trú an toàn.
Hiện đã di dời 362 hộ.
Với hơn 550 nhân khẩu.
Đặc biệt là các trường hợp người bị bệnh.
Thai phụ đến bệnh viện kịp thời.
Trong chiều nay, công an xã Bình Tiến.
Thị xã Hương Trà cũng đã nỗ lực.
Cứu hai người dân mắc kẹt trong nhà.
Do sạt lở trên địa bàn thôn Đông Hòa.
Xã Bình Tiến, thị xã.
Còn ghi nhận tại huyện Phú Lộc.
Hàng loạt tuyến đường liên thôn.
Liên xã bị nước lũ chia cắt.
Rất khó tiếp cận. Các chợ trung tâm.
Cũng trong tình trạng ngập sâu, nước lũ.
Lên rất nhanh bất ngờ, nhiều tiểu thương.
Không kịp trở tay, rất nhiều quầy hàng.
Ngập trong nước.

Nó lên rất nhanh, đột ngột.
Nếu mà không chuẩn bị kịp là có thể là.
Hàng hóa là ngập.
Đó, và chiều cái lượng nước năm nay là nó lên là nhanh và đột ngột.
Từ chỗ đó là mà nếu mà không có sự chuẩn bị.
Hàng là cũng là bị ngập.
Hiện trên tuyến quốc lộ 1A di chuyển.
Và trung tâm thành phố Huế.
có hai điểm ngập tràn tại km tám trăm hai mươi chín năm mươi tám mươi cm

Nước ngập không đáng kể.
Phương tiện di chuyển khó khăn.
Trên tuyến quốc lộ 49 đi huyện A Lưới.
tại km hai mươi một hai trăm linh
200 nước ngập sâu đến 1 mét.
Tại km 27.
Cầu Liên Bàng 1.
Xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà.
Nước ngập sâu lên đến 1 mét.
Các phương tiện không lưu thông được.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân.
Không bất chấp di chuyển qua khu vực.
Ngập tràn vì lưu lượng nước.
Có thể về bất ngờ. Trong thời tiết mà đang còn diễn biến xấu.
Như thế này thì thực sự nếu như mà người dân mà không thực sự cần thiết thì nên ở nhà và tìm những nơi mà cao ráo, an toàn, tránh cái chuyện di chuyển đi lại. Thì bây giờ tình hình còn rất phức tạp mà nước thì càng ngày có triệu chứng là mưa, lượng mưa rất lớn, có thể dâng cao nữa. Hiện công an các đơn vị địa phương.
Trên toàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã được huy động 100% quân số ứng trực.
Xuống địa bàn hỗ trợ người dân.
Trong tình huống khẩn cấp.
Cần sự giúp đỡ của lực lượng chức năng.
Người dân có thể liên hệ qua tổng đài 1900.
Để được hỗ trợ.